Khai mạc phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhấn mạnh việc chính phủ mới đã thành lập được 10 tháng, bước đầu đã có được lòng tin với nhân dân.
Với hệ thống chính trị, lời nói đi đôi với việc làm, Thủ tướng khẳng định không để mất niềm tin đó trước Đảng và nhân dân.
Thủ tướng yêu cầu cần phải nhân niềm tin lên bằng những hành động cụ thể, đó là cần phải tăng cường quản lý kinh tế xã hội.
Thực hiện tốt quốc phòng an ninh đối ngoại của đất nước, thực hiện mục tiêu nhiệm vụ của Ban Chấp hành Trung ương và các nghị quyết của Quốc hội.
Các nghị quyết về kế hoạch kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Điều đặc biệt là tiếp tục xây dựng chính phủ liêm chính, hành động mạnh mẽ để phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Thủ tướng đề nghị các thành viên chính phủ đóng góp ý kiến vào việc phát triển doanh nghiệp theo nghị quyết.
35. Cải tiến, tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh ở nước ta.
Bằng tiếp tục thực hiện tốt 250 loại công việc khác nhau của nghị quyết 19 mà chúng ta đã ban hành trong tháng 1 năm 2017 vừa qua.
Đẩy mạnh cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh là nhiệm vụ các cấp, các ngành, không phải chỉ với doanh nghiệp mà cái ứng xử của chúng ta.
Đối với người dân.
Càng phải tốt hơn, nhất là hệ thống chính quyền cấp cơ sở, cấp tỉnh, cấp huyện, cấp cơ sở trong hệ thống chính trị của chúng ta.
Dân chúng ta nằm ở đó, nếu chúng ta làm tốt trên tinh thần vĩ mô này mà ở dưới không làm tốt thì đó là một cái điều không mang lại hiệu quả thiết thực.
Như một đại biểu đã nói, nếu không chỉ làm tốt ở phía trên, mà phía không làm tốt thì sẽ mất uy tín của chính phủ.
Thủ tướng yêu cầu đẩy mạnh một số công việc như an toàn thực phẩm.
Phát triển vốn rừng và đóng cửa rừng tự nhiên trong phạm vi quốc gia, phát triển du lịch với tinh thần xem du lịch là kinh tế mũi nhọn.
Đồng thời yêu cầu các cấp ngành cần phải nâng cao tinh thần phát triển nông nghiệp công nghệ cao.